Tại thành phố Đà Nẵng, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức Diễn đàn Doanh nhân Việt Nam 2000.
Khát vọng hùng cường và sứ mệnh doanh nhân với chủ đề Tổ quốc gọi tên mình.
Với sự tham gia của hơn 1.000 doanh nhân đến từ 63 tỉnh thành trong cả nước.
Đến dự có đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định và đánh giá cao những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa quyết định của doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam trong sự phát triển đổi mới của đất nước sau hơn 30 năm.
Hiện nay, cả nước có hơn 740.000 doanh nghiệp đang hoạt động, trong đó gần 98% doanh nghiệp vừa và nhỏ và hơn 5 triệu hộ kinh doanh.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương và cộng đồng doanh nghiệp tiếp tục cải cách thể chế chính sách.
Thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển và hội nhập quốc tế.
Đặc biệt các doanh nhân, doanh nghiệp cần tiếp tục nuôi dưỡng khát vọng làm giàu chính đáng.
Làm giàu bằng năng lực trí tuệ, bằng bản lĩnh và tiếp thu thành tiệu của nhân loại.
Để từng bước xây dựng, hoàn thành mục tiêu cơ bản đến năm 2045.
Đưa Việt Nam trở thành quốc gia thịnh vượng, sáng tạo, công bằng, dân chủ.